Khi địa phương có những các cái dịp tổ chức các cái đợt thì đều mời các anh chị em về để cùng biểu diễn cho bà con nhân dân cùng nghe.
Cho đến bây giờ, Sẩm đã được giới thiệu ở nhiều sân khấu lớn trong nước và ngoài nước, được đánh giá cao.
Và điều đáng mừng hơn, ngày càng có nhiều những người trẻ đến với sẩm và yêu thích, đam mê với sẩm.
Gần đây nhất, nhóm các bạn trẻ có tên gọi LTF đến từ khoa Văn hóa học, Đại học Văn hóa Hà Nội.
Với khao khát được tiếp thêm nguồn cảm hứng, tình yêu cho những người nghệ sĩ dân gian đã tìm hiểu, khảo sát.
Và từ đó dàn dựng một chương trình sẩm với mục tiêu để lời ca, câu hát sẩm sống mãi trong đời sống của cộng đồng.
Khán giả đến với chương trình sẽ được thưởng thức các tiết mục đặc sắc do chính những người học trò của cố nghệ nhân Hà Thị Cầu.
Nhóm sẩm Hà Thành và các nghệ sĩ dân gian đến từ câu lạc bộ sẩm trèo Chùa Cống.
Đồng thời có thể tìm hiểu về hoạt động của sẩm do nhóm LTF và các cộng tác viên thực hiện.
Chương trình được thực hiện với trường Trung học cơ sở Yên Phong, Yên Mô, Ninh Bình và các tiết mục biểu diễn.
Đến từ các nhóm sẩm nổi danh của Hà Nội và Yên Mô cùng sự phối hợp biểu diễn của các em học sinh trường tiểu học cơ sở Yên Phong.
Trở thành bài giảng sinh động cho các em học sinh về bộ môn nghệ thuật đặc sắc đang được lưu giữ tại quê hương mình. Lúc mà bọn em thành lập nhóm với cả kiểu cũng là một môn học.
Của bọn em ở trường á, thì bọn em muốn tổ chức một sự kiện nhỏ và bọn em có chọn quê hương gốc của Sẩm là Ninh Bình để kiểu muốn nhằm phát huy với cả bảo tồn gìn giữ văn hóa Sẩm nhá. Sau đấy là bọn em có nhờ nhà văn hóa xã với cả thầy hiệu trưởng Trần Yên Phong thì thầy có giúp đỡ nhiệt tình và có giúp bọn em là có các em học sinh ở trường đến, và bọn em có nhờ được các cô ở trong câu lạc bộ Sẩm ở Ninh Bình cùng với cả đoàn Sẩm Hà Thành.
Từ ngày bà cụ mất đi thì trên cái mảnh đất này thì các cô các bác ấy thì cũng lưu giữ được rất là nhiều những cái làn điệu.
Mà cụ đã còn lúc còn sống cụ đã gửi lại và hoạt động thì rất là tốt, kết quả thì đánh giá được rất là cao.
Hy vọng với niềm đam mê.